Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an long trọng tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thành lập và quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy của Phòng An ninh trên không thuộc Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ có đồng chí Lê Anh Tuấn, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, đại diện lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cùng đại diện các hãng hàng không dân dụng Việt Nam.

dự buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công an chủ trì buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công an chủ trì buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công an chủ trì buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công an chủ trì buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công an chủ trì buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công an chủ trì buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công an chủ trì buổi lễ có đồng chí lê anh tuấn thứ trưởng bộ công
Hàng không và lực lượng chức năng trong nước và nước ngoài giải quyết các vấn đề liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trên tàu bay.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định.
Việc thành lập phòng an ninh trên không là dấu mốc quan trọng thể hiện sự phát triển, trưởng thành, lớn mạnh của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh nói chung.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh nói riêng, đồng thời đánh dấu sự ra đời lực lượng nòng cốt chính quy trong bảo vệ an ninh hàng không.
Tạo nền tảng đưa công tác đảm bảo an ninh hàng không sớm phát triển theo hướng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Quyết định thành lập phòng an ninh trên không thể hiện yêu cầu ngày càng cao của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Với Đảng ủy, lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Cục Quản lý xuất nhập cảnh trong công tác bảo vệ an ninh hàng không.
Đòi hỏi Đảng ủy, lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng An ninh trên không.
Phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Từng bước khẳng định vai trò vị thế của lực lượng nòng cốt bảo vệ an ninh trên không.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng An ninh trên không.
Khẩn trương hoàn thiện các điều kiện còn thiếu về cơ sở vật chất, trụ sở làm việc và đội ngũ cán bộ.
Để sớm ổn định tổ chức, hoàn thiện các quy chế, quy trình, kế hoạch công tác.
Tích cực phối hợp với các đơn vị chức năng của Cục Hàng không Dân dụng.
Đề xuất triển khai sĩ quan an ninh trên các chuyến bay theo đúng quy định, lộ trình.
Cần thống nhất nhận thức lực lượng an ninh trên không là lực lượng đặc nhiệm.
Có tính chất đặc biệt trong công an nhân dân, vừa trực tiếp phòng chống khủng bố.
Phòng ngừa, xử lý các hành vi can thiệp bất hợp pháp trên chuyến bay dân dụng.
Vừa triển khai các biện pháp trinh sát bí mật của lực lượng công an.
Phục vụ phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý từ sớm, từ xa mọi nguy cơ thách thức đe dọa an ninh hàng không.
Do đó, cần hết sức coi trọng việc tuyển chọn, xây dựng lực lượng này.
Thực sự chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng yêu cầu lực lượng an ninh trên không.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng khác đảm bảo an ninh trật tự các chuyến bay.
Tiếp tục hoàn thiện lý luận về đảm bảo an ninh trên không.
Góp phần hoàn thiện lý luận về bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng rằng với truyền thống đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh sẽ từng bước xây dựng phòng an ninh trên không trưởng thành.
Phát triển vững mạnh, đủ sức hoàn thành nhiệm vụ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh nói riêng, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh khẳng định.
Đảng ủy, lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh cùng tập thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Phòng An ninh trên không.
Quyết tâm phát huy tinh thần đoàn kết, mưu trí sáng tạo, chủ động nghiên cứu, đề xuất triển khai các mặt công tác.
Học tập kinh nghiệm của các nước đã triển khai an ninh trên không, đề xuất trang bị đầy đủ phương tiện.
Trang thiết bị hiện đại phục vụ công tác huấn luyện, đào tạo sĩ quan an ninh trên không.
Ngang tầm với yêu cầu, nhiệm vụ được giao.